Cảnh sát và quân đội Ecuador đang hướng tới lập lại trật tự bên trong các nhà tù nguy hiểm.
Nơi hàng chục nhân viên bị các tù nhân bắt làm con tin trong bối cảnh bạo lực gia tăng ở quốc gia Nam Mỹ.
Theo đó, lực lượng chức năng Ecuador đã tiến hành can thiệp vào các nhà tù tại các thành phố Esmeraldas.
Ngoài ra, quân đội cho biết lực lượng an ninh đang tiến hành khám xét và giành lại quyền kiểm soát các nhà tù.
Kể từ ngày 8 tháng 1, tình trạng bạo loạn đã diễn ra tại nhiều cơ sở giam giữ tại Ecuador.
Sau vụ vượt ngục của Adolfo Macias, biệt danh Fito, kẻ cầm đầu băng đảng vũ trang Los Choneros.
Người cho tới nay vẫn chưa rõ tung tích. Những kẻ nổi loạn đã bắt giữ 158 lính gác và 28 nhân viên trại giam.
Toàn bộ số con tin này đã được trả tự do.
Trong hai ngày 13 và 14 tháng 1. Số liệu thống kê chính thức cập nhật cuối ngày 14 tháng 1 của Ecuador cho hay.
Quân đội và cảnh sát nước này đã phối hợp tiến hành 1.478 hoạt động truy quét trấn áp tại 24 thành phố trên khắp đất nước.
Qua đó đã phá được 28 nhóm tội phạm vũ trang, giờ đây bị xếp loại khủng bố, và bắt giữ 1.105 đối tượng, bao gồm 125 nghi can khủng bố.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA tuyên bố Triều Tiên đã phóng thử thành công tên lửa đạn đạo tầm trung.
Sử dụng nhiên liệu rắn IRBM.
Như một phần của hoạt động thường xuyên nhằm phát triển các hệ thống vũ khí mạnh mẽ.
Theo KCNA, tên lửa mang đầu đạn siêu thanh được phóng vào chiều ngày 14 tháng 1 nhằm kiểm tra khả năng kiểm soát và ổn định bay của đầu đạn.
Cũng như độ tin cậy của động cơ nhiên liệu rắn của tên lửa.
Tuyên bố của KCNA nêu rõ, vụ thử nghiệm không gây ra bất kỳ tác động nào đến sự an toàn của các nước láng giềng của chúng tôi.
Và không liên quan đến tình hình an ninh khu vực như thế nào.
Trước đó, quân đội Hàn Quốc hôm 14 tháng 1 thông báo họ.
Phát hiện vụ phóng từ một khu vực trong hoặc xung quanh Bình Nhưỡng vào khoảng 14 giờ 55 phút chiều cùng ngày.
Theo giờ địa phương và tên lửa đã bay khoảng 1.000 km trước khi lao xuống biển.
Đây là vụ phóng tên lửa đầu tiên của Triều Tiên kể từ khi phóng tên lửa đạn đạo liên lục địa Hwasong 18 sử dụng nhiên liệu rắn vào hôm 18 tháng 12.
Vụ phóng mới nhất diễn ra trong bối cảnh khu vực ranh giới trên biển giữa hai miền Triều Tiên.
Liên tục xảy ra các vụ bắn đạn pháo từ cả Triều Tiên và Hàn Quốc trong khuôn khổ các cuộc tập trận bắn đạn thật.
Ngày 14 tháng 1 đánh dấu 100 ngày bùng phát cuộc xung đột giữa quân đội Israel và lực lượng Hamas.
Đến nay, cuộc xung đột đã khiến hơn 24.000 người Palestine và 1.200 người Israel thiệt mạng.
Hiện còn hơn 100 con tin Israel và người nước ngoài vẫn đang bị Hamas giam giữ.
Và trong một phát biểu vừa đưa ra, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã lên tiếng kêu gọi tiến hành các cuộc đàm phán.
Để trả tự do cho các con tin hiện đang bị bắt giữ.
Nhà lãnh đạo Pháp cũng khẳng định sẽ nỗ lực hết sức để những con tin người Pháp có thể trở về nhà an toàn.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị đã kêu gọi thành lập một nhà nước Palestine độc lập.
Có chủ quyền và thực thi lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Tuyên bố chung sau cuộc gặp giữa Ngoại trưởng Trung Quốc và người đồng cấp Ai Cập.
Đã kêu gọi các bên liên quan chấm dứt ngay lập tức mọi hành động bạo lực.
Sát hại và nhắm mục tiêu vào dân thường cũng như các cơ sở dân sự. ملاحة، كلها أمور
Trong một diễn biến liên quan, người đứng đầu cơ quan Liên Hợp Quốc về cứu trợ người tị nạn Palestine.
Ông Philippe Lazzarini nhấn mạnh rằng phía Ai Cập chưa bao giờ đóng cửa khẩu biên giới Rafah.
Kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hamas.
Nhưng Tel Aviv đã cản trở việc đưa hàng viện trợ vào dải Gaza.
Ông Lazzarini mô tả cuộc chiến tàn khốc ở dải Gaza.
Đồng thời cảnh báo rằng tình hình có thể xấu đi hơn nữa nếu không có hành động nào được thực hiện bởi cộng đồng quốc tế.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Hy Lạp đã giải cứu 117 người xin tị nạn và bắt giữ ba kẻ tình nghi buôn người.
trong số một trăm mười bảy
Người được giải cứu bao gồm 84 nam giới, 2 phụ nữ và 31 trẻ vị thành niên.
Những người này ở trên một chiếc thuyền dài 10 mét neo đậu tại vịnh phía nam đảo Chris.
Chính quyền cho biết những người xin tị nạn đã khởi hành từ Tobruk của Libya vào ngày 11 tháng 1 để đến Italia.
Cùng với Italia, Hy Lạp đã đi đầu trong việc tiếp nhận những người di cư.
Tìm cách vào Liên minh châu Âu bằng cách vượt Địa Trung Hải từ Thổ Nhĩ Kỳ hoặc Bắc Phi.
Trong năm 2023, khoảng 45.000 người xin tị nạn đã đến Hy Lạp.
Hầu hết đều đến các hòn đảo gần bờ biển Thổ Nhĩ Kỳ và theo Liên Hợp Quốc, đây là mức cao nhất trong 4 năm.
Hãng hàng không Alaska Airlines của Mỹ bắt đầu tiến hành kiểm tra sơ bộ khoảng 20 máy bay Boeing 737 MAX 9.
Do hãng này sở hữu và khai thác sau sự cố bưng của sổ khi đang bay ở bang Oregon, miền Tây của nước Mỹ.
Alaska Airlines khẳng định sẽ tăng cường các khâu kiểm soát chất lượng riêng của hãng.
Đối với quá trình sản xuất máy bay đặt hàng, đồng thời đã bắt đầu đánh giá các.
Kiểm soát và chất lượng sản xuất, bao gồm cả việc giám sát đối tác, nhà cung cấp máy bay Boeing.
Cơ quan quản lý hàng không Liên bang Mỹ FAA ngày 12 tháng 1 đã gia hạn lệnh đình chỉ bay vô thời hạn.
Đối với một số máy bay thuộc dòng Boeing 737 MAX 9 để chờ kiểm tra an toàn.
Và theo thông tin từ Alaska Airlines, thì FAA sẽ yêu cầu thêm dữ liệu từ Boeing trước khi phê duyệt.
Các cuộc kiểm tra được đề xuất bởi hãng này và các hướng dẫn bảo trì được sử dụng.
Để tiến hành các cuộc kiểm tra cuối cùng nhằm đưa những chiếc máy bay Boeing 737 MAX 9 của hãng.
Trở lại hoạt động một cách an toàn.
Núi lửa Marapi trên đảo Sumatra của Indonesia ngày hôm qua đã phun trào trở lại, khiến cho 150 người phải sơ tán.
Và đợt phun trào này diễn ra 6 tuần sau đợt phun trào vào đầu tháng 12 năm 2023 khiến 23 người thiệt mạng.
Theo cơ quan địa chất Indonesia, núi lửa Marapi ở tỉnh Tây Sumatra đã phun trào ít nhất là hai lần.
Trong ngày 14 tháng 1, cột tro bụi bốc cao tới 1.300 m.
Hướng về khu vực Tây Nam đỉnh núi lửa. Nhà chức trách địa phương đã yêu cầu người dân sinh sống.
Trong phạm vi bán kính 4,5 km xung quanh miệng núi lửa phải sơ tán do dung nham có thể chảy xuống các dòng sông và thung lũng.
Trong trường hợp có mưa cho bụi, người dân cần phải đeo khẩu trang để đề phòng các bệnh về hô hấp.
Chính quyền địa phương cũng đã lập các trạm y tế, phân phát khẩu trang miễn phí cho người dân trong vùng.
Số trường hợp mắc bệnh sởi đang gia tăng trên khắp nước Anh.
Nguyên nhân là do sự do dự tiêm phòng đối với vaccine MMR.
Thống kê mới từ Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh cho thấy là có 1.603 trường hợp mắc bệnh sởi ở Anh và xứ Wales vào năm 2000.
Con số này đã tăng từ 735 ca vào năm 2022 và chỉ 360 người vào năm trước đó.
Những trường hợp nghi ngờ mắc sởi đều dựa trên thông báo chính thức của bác sĩ chẩn đoán theo các triệu chứng lâm sàng.
Tuy nhiên, không phải tất cả các trường hợp này đều được xác nhận là bệnh sởi sau khi được xét nghiệm.
Trong 4 tuần của tháng 12 năm 2023, có 57 trường hợp nghi nhiễm bệnh, chiếm hơn 25% tổng số 217 ca trên toàn nước Anh và xứ Wales.
Một đợt bùng phát đáng kể khác ở thủ đô London với 44 trường hợp trong cùng khoảng thời gian này.
Đã từng có khoảng 160.000 đến 800.000 trường hợp mắc sởi mỗi năm ở Anh và xứ Wales.
Tuy nhiên, kể từ khi vaccine sởi được giới thiệu vào năm 1968, ước tính khoảng 20 triệu trường hợp mắc bệnh và 4.500 trường hợp tử vong đã được ngăn chặn.
Số liệu của NHS cho thấy.
Trong năm 2022-2023, 84,5% trẻ em tại Anh đã tiêm hai liều vaccine MMR khi được 5 tuổi, mức thấp nhất kể từ năm 2010 đến.
Tỷ lệ tiêm vaccine phục hồi nhẹ đạt 88,6% vào năm 2014, nhưng tiếp tục giảm kể từ đó.
Cơ quan an ninh y tế Anh kêu gọi các bậc cha mẹ cho con tiêm đủ 2 liều vaccine để ngăn ngừa nguy cơ mắc bệnh.
Thưa quý vị.
Mặc dù chỉ cách.
Trung tâm thành phố Sydney sầm uất 70 km về phía bắc, nhưng nhiều khu định cư nằm dọc theo bờ sông Hawkesbury thuộc bang New South Wales của Australia được bao quanh bởi vùng đất hoang đầy bụi rậm và chỉ có thể đến được bằng thuyền.
Đối với người dân địa phương thì cách kết nối hàng ngày duy nhất với thế giới bên ngoài là thông qua dịch vụ bưu chính.
Nhưng dịch vụ bưu chính ở khu vực này cũng rất đặc biệt, đó là bằng đường thủy.
Và quý vị sẽ cùng chúng tôi tìm hiểu về dịch vụ này trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Chỉ cách trung tâm sầm uất của Sydney 70 km về phía bắc, sông Hawkesbury là một nơi có cuộc sống yên tĩnh và bình lặng với hàng trăm cư dân sống rải rác dọc con sông.
Phần lớn đất đai quanh đây là công viên quốc gia hoặc khu bảo tồn thiên nhiên. Đó là một nơi tuyệt vời để sinh sống.
Cuộc sống trên sông Hawkesbury tuy có vẻ chậm hơn ở những nơi khác, nhưng dịch vụ bưu chính thì không.
Trong khi việc chuyển phát thư ở Sydney giảm xuống còn 2 ngày một lần, thì những cư dân sống ở vùng đất hẻo lánh này vẫn nhận được thư của họ mỗi ngày trong tuần, bất kể mưa hay nắng, lũ lụt hay đại dịch.
Ông Justin Pignegui cùng với vợ và người em trai điều hành dịch vụ thuyền bưu chính hay Riverboat Postman chuyển phát bưu phẩm ở địa phương đã hơn một thập niên qua.
Ông được Bưu điện Australia ký hợp đồng để chuyển phát thư dọc theo khu vực này của sông Hawkesbury.
Chúng tôi nhận chuyển phát gần như tất cả mọi thứ.
Từ bưu thiếp đến rượu, việc chuyển phát khoảng 450 món mỗi ngày là bình thường.
Dịch vụ thuyền bưu chính bắt đầu hoạt động từ năm 1910 và được ông Justin Pinewi tiếp quản vào năm 2000.
Sau hơn 100 năm ra đời, hiện nay đây là dịch vụ chuyển phát bưu chính trên sông duy nhất còn tồn tại ở Australia.
Người dân địa phương rất tin tưởng vào dịch vụ này.
Đối với họ, phương thức vận chuyển này được ví như mạch máu của dòng sông.
Phần lớn đất đai quanh khu vực sông Hawkesbury.
Là công viên quốc gia hoặc khu bảo tồn thiên nhiên.
Tuy gặp khó khăn trong việc vận chuyển thư từ và hàng hóa.
Nhưng nhiều người dân cho rằng đây là một nơi có môi trường tuyệt vời để sinh sống.
Cư dân thân thiện và vẻ đẹp tự nhiên của dòng sông là lý do khiến nhiều người chọn ở lại.
Họ ví dòng sông như một viên ngọc ẩn cần được bảo tồn và bảo vệ.
Chúng tôi vẫn nhận được hàng, tuy phải mất thêm vài ngày nữa.
Nhưng bạn biết đấy, không có gì điên rồ khi rời bỏ và không sinh sống ở nơi này.
Tôi nghĩ sông Hawkesbury là một mỏ vàng chưa được khai thác và đó là cách chúng tôi muốn nó tồn tại.
Giờ đây, thuyền bưu chính cũng phục vụ du khách trải nghiệm hoạt động thú vị này.
Thuyền đón khách từ thị trấn Brooklyn trong quá trình vận chuyển thư hàng ngày.
Nhiệm vụ của bưu tá viên là giữ cho khách du lịch và người dân địa phương vui vẻ trong suốt thời gian họ ở trên tàu.
Trong chuyến đi, bưu tá sẽ giới thiệu về lịch sử, văn hóa địa phương.
Hay kể những câu chuyện phiếm giúp du khách cảm thấy vui vẻ.
Dịch vụ này thu hút đông đảo du khách trong nước lẫn nước ngoài.
Hãy nhìn xem, mọi người đều rất thích được đi trên sông và ngắm nhìn những khung cảnh tuyệt vời trên sông.
Du khách đều cảm thấy hài lòng.
Được người Darak gọi là Derubin, có nghĩa là con sông rộng và sâu.
Phần lớn Hawkesbury được bao quanh bởi vùng đất hoang của công viên quốc gia.
Khi ngồi trên tàu chạy dọc theo con sông.
Một khung cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp được mở ra khi đại bàng biển bay vút lên trên những rặng sa thạch.
Và những tảng đá ven nước bị phong hóa để lộ ra những tác phẩm nghệ thuật trừu tượng.
Bên cạnh đó, cộng đồng có quy mô nhỏ nằm giữa rừng ngập mặn và núi.
Những chiếc tàu đánh bắt tôm đi ngang qua một đàn hải âu.
Cùng với thư từ, chuyến tàu bưu điện này mở ra cánh cửa.
Để người ta có thể nhìn và hòa mình vào dòng chảy thăng trầm của cuộc sống ven sông.